Dũng cảm, không sợ hiểm nguy, gian khổ, xả thân, chấp nhận hy sinh vì sự bình yên của nhân dân.
Tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân một lần nữa được lan tỏa qua câu chuyện của Đại úy Thái Ngô Hiếu.
Hành động đẹp này đang được cư dân mạng chia sẻ mạnh mẽ và người hùng giữa đời thực là cách gọi đầy cảm phục mà cư dân mạng dành cho anh.
Kèm theo đó là nhiều nạn nhân không biết bơi.
Sau khi biết có người bị đuối nước, Đại úy Thái Ngô Hiếu nhanh chóng bơi qua khu vực tai nạn, trực tiếp kéo các nạn nhân lên khỏi mặt nước, đưa vào bờ và tiến hành sơ cứu kịp thời.
Tấm lòng thật đáng quý, chỉ có thể nói hai từ ngưỡng mộ.
Giữa cơn sóng dữ như thế, anh vẫn bình tĩnh và cứu được các nạn nhân.
Chúc anh luôn thật nhiều sức khỏe và công tác tốt.
Một tấm gương sáng vì nhân dân.
Hoan hô anh chiến sĩ, xem clip mà không khỏi xúc động.
Thao tác chuyên nghiệp, thái độ bình tĩnh, cứu các nạn nhân giữa làn ranh sự sống và cái chết, chỉ có thể nói là trong tích tắc.
Mong những người lính sẽ luôn được an toàn.
Nhìn các anh xông pha vào nơi nguy hiểm để cứu người, vừa thương lại vừa lo.
Ai cũng có một gia đình ở phía sau.
Mong các anh bình.
hàng ngàn tài khoản facebook đã chia sẻ về câu chuyện của đại úy thái ngô hiếu
Tài khoản Facebook đã chia sẻ về câu chuyện của đại úy Thái Ngô Hiếu.
Cùng với đó là sự cảm phục, biết ơn vì sự dũng cảm của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Khâm phục hơn khi trước đó Đại úy Thái Ngô Hiếu và đồng đội đã tham gia 39 lượt cứu nạn cứu hộ và đã cứu sống được 11 người.
Hành động dũng cảm của anh cũng đã được Chủ tịch nước khen ngợi.
Cư dân mạng cũng thể hiện sự vui mừng, xúc động khi ngay trong ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thăng cấp bậc hàm từ trung úy.
Lên đại úy đối với đồng chí Thái Ngô Hiếu.
Cho rằng đây là phần thưởng rất xứng đáng đối với hành động hết sức dũng cảm của đồng chí Thái Ngô Hiếu.
Thật sự xứng đáng, cần phải lan tỏa hơn nữa câu chuyện này.
Để mỗi ngày sẽ có thêm nhiều hành động đẹp, việc làm thiết thực và những tấm gương sáng vì cuộc sống bình yên.
Công an nhân dân vì dân phục vụ, đó không chỉ là lý tưởng mà tinh thần đó đã được thể hiện bằng những việc làm rất cụ thể trong cuộc sống hàng ngày.
Đối với những người chiến sĩ công an nhân dân, phần thưởng lớn nhất đó chính là sự tin yêu.
Sự ủng hộ của nhân dân để vượt qua những khó khăn, hiểm nguy. Và mỗi ngày lan tỏa thêm những việc làm ý nghĩa, những hình ảnh đẹp trong lòng.